Liên quan đến vụ việc vi phạm quy định quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa tiến hành bắt tạm giam Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh Phạm Quốc Tuấn để điều tra, làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên.
Trước đó cũng liên quan đến vụ việc trên thì Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt tạm giam ông Nguyễn Thế Tuấn.
Sinh năm 1974, Phó Chủ tịch Thường trực UBND tp Từ Sơn do có hành vi vi phạm quy định quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Hiện các lực lượng chức năng đang trong quá trình điều tra nên chưa thông tin cụ thể vụ việc.
Chuyển sang một thông tin khác, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Phạm Thị Kiều Oanh.
Tuổi ở phường Mộ Lao, quận Hà Đông, Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc bắt Phạm Thị Kiều Anh là.
Mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản do Ngô Văn Tới, 40 tuổi, ở phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Tổng thư ký tạp chí Văn hiến Việt Nam cầm đầu.
Sau khi bắt tới, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt giữ đối tượng đồng phạm là Phạm Hùng, 50 tuổi.
Ở phường Trung Văn, quận Nam Tử Liêm, thành phố Hà Nội.
Oanh là người đã cầm 500 triệu đồng từ tới để lo việc lấy tàu cát đã bị lực lượng chức năng tạm giữ về.
Cho một phụ nữ ở huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Tuy nhiên, các đối tượng đã không thực hiện như đã giao dịch và không trả lại 1 tỷ đồng nên bị hại đã báo với cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Tới khai nhận đã đưa cho Oanh và Hùng 700 triệu đồng, còn 300 triệu đồng của bị hại đã dùng để chi tiêu cá nhân.
Do làm ăn thua lỗ, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, trú tại xã Thụy Hùng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đã đăng bài quảng cáo đổi tiền ngoại tệ nhằm.
Chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng của bị hại để tiêu xài cá nhân.
Ngày 22 tháng 3, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Nhận được thông tin phản ánh của chị Đỗ Thị Ngân, chú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Về việc bị một đối tượng sử dụng nick Zalo vận chuyển Trung Việt lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 100 triệu đồng.
Bằng hình thức đổi tiền ngoại tệ.
Đơn vị đã nhanh chóng xác minh, bắt giữ được thủ phạm là Nguyễn Mạnh Cường.
Cường khai sau khi chiếm đoạt toàn bộ số tiền nói trên, đối tượng đã đi mua nhẫn vàng tặng bạn gái và tham gia đánh bạc online.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, bắt nhiều đối tượng tham gia.
Cụ thể, tại khu phố 4 phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, lực lượng công an thu giữ tại hiện trường.
Hai con gà đá, hai cặp cựa gà, 2 cân, 5 cuộn băng keo và gần 57 triệu đồng trong người 10 đối tượng. Qua đấu tranh.
công an tỉnh đồng nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại phường bửu long thành phố biên hòa tỉnh đồng nai lực lượng công an thu giữ tại hiện trường

Khoáng sản đã khai thác là 81,9 mét khối cát. Chủ tịch UBND tỉnh ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 175 triệu đồng, đồng thời tịch thu số cát trên và buộc 4 người phải nộp số tiền trên 812 triệu đồng. Tương.

hai con gà đá hai cặp cựa gà hai cân năm cuộn băng keo và gần năm mươi quân
công an tỉnh đồng nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại phường bửu long thành phố biên hòa lực lượng công an thu giữ tại hiện trường
hai con gà đá hai cặp cựa gà hai cân năm cuộn băng keo và gần năm mươi quân

hai con gà đá hai cặp cựa gà hai cân năm cuộn băng keo và gần năm mươi quân